Thế nhưng với sự quyết liệt của người dân, tháng 7 năm 2015.
Ủy ban nhân dân huyện Crono đã phải thừa nhận sai phạm.
Danh sách 19 hộ dân được hưởng tiền đền bù rút xuống còn 6 hộ.
Gần 6 tỷ đồng được thu hồi cho ngân sách nhà nước.
Họ là những người nông dân với vô vàn nỗi lo mưu sinh, cơm áo gạo tiền.
Khi đứng lên tố cáo tham nhũng tiêu cực cũng là khi bước vào một con đường tranh đấu lắm gian truân.
Họ phải đánh đổi thời gian, sức lực, kinh tế và cả những năm tháng bình yên.
Khi đó, thứ họ cần không phải là tiền bạc, quyền lợi.
Mà hơn hết, cuộc đấu tranh là vì lẽ phải và sự công bằng. Tôi chỉ muốn công bằng, còn đây là mọi vấn đề tôi không có cái gì để mà.
Còn nếu cái tiền này là tôi cũng không lấy. Ở huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Hành trình người cựu.
Chiến binh Nguyễn Trung Giật đấu tranh làm rõ những sai phạm của đội ngũ cán bộ xã.
Trong quá trình sử dụng đất đai ở Canh Nậu kéo dài gần 30 năm.
Năm 1992, chủ trương cấp đất giãn dân bắt đầu được triển khai ở xã Canh Nậu.
Ông Giật phát hiện nhiều sai phạm khi có những gia đình không có hộ khẩu ở Canh Nậu.
Vẫn được cấp đất giãn dân.
Bằng đồng lương hưu của mình, ông bắt đầu con đường đầy chông gai là mang đơn đi tố cáo.
Năm 2007, khi xã bắt đầu triển khai cấp đất giãn dân, sai phạm lại tiếp tục diễn ra.
Và ông Nguyễn Trung Giật lại tiếp tục đeo đuổi sự việc.
Hành trình chống tham nhũng thật lắm gian nan.
Ông phải 5 lần 7 lượt đi tới đi lui với không biết bao nhiêu đơn thư, giấy tờ.
Đã được gửi đi khắp các cơ quan có thẩm quyền.
Chính từ cái đó nha, cái tổ của tôi là có 14 người.
Nhưng rút cục lại đến năm.
Chỉ còn mình thôi.
Bởi vì đạp xe đạp kéo nhau vào mục đích họp hôm nay là vào gặp bí thư huyện ủy.
Thế thì vào đến cổng cái thì bác là ai? Và tôi là Trung Duật.
Bác vào có việc gì? Và tôi muốn gặp đồng chí bí thư huyện ủy.
Các sếp đi xuống cơ sở hết, không ai ở nhà.
Thế lại đạp xe đạp về.
Cuộc họp tiếp.
Nếu thế thì vào chủ tịch huyện.
Và chủ tịch huyện đến cổng cái thì các sếp ra Hà Tây họp.
Không có ai nhà.
Tất cả đều như thế.
Và đến cuối cùng vợ con anh em người ta can ngăn.
Đã không nhận được sự hỗ trợ từ phía chính quyền địa phương.
Mà trong quá trình đó, ông cũng phải đối mặt với sự đe dọa, uy hiếp, khủng bố tinh thần, mua chuộc bằng vật chất.
Nhưng không một điều gì làm ông nản chí.
Dù chỉ có một mình trên chặng đường đầy gian nan thử thách.
Ông Nguyễn Trung Giật vẫn kiên trì, kiên quyết đấu tranh đến cùng.
Một mình tôi cũng phải bừa cho những cái ruộng này nó ngẫu.
Cho người phụ nữ người ta cắm cái mạ và phải lên được bông lúa vàng thì tôi mới nghỉ.
Với bao nỗ lực, cuối cùng ông Nguyễn Trung Giật cũng đã được đền đáp.
Năm 2019, nhiều cán bộ xã Canh Nậu đã phải đi tù do lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cấp đất giãn dân sai đối tượng, sử dụng tiền sai mục đích, gây thiệt hại cho nhà nước gần 8 tỷ đồng.
Mặc dù là mình về hưu, nhưng đến giờ phút này dân vẫn đang nuôi.
Đảng dạy từng ngày từng giờ. Thế mà bây giờ là một đảng viên đã hứa với Đảng trước khi được kết nạp.
Là sẽ suốt đời trung thành với chủ nghĩa.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Thế mà bây giờ nhân dân người ta bị cái chính quyền nó chủ dập, nó đè nén, nó làm bất công như thế.
Thì không có nhẹ một đảng viên bây giờ vẫn dân ngồi đảng dạy mà nhắm mắt làm ngơ.
Thực tế thời gian qua, nhiều vụ việc tham nhũng được phanh phui là nhờ vào sự vào cuộc chủ động và tích cực của người dân.
Đó chính là nguồn lực to lớn giúp cho phong.
Trào phòng chống tham nhũng đạt được những kết quả như mong đợi.
Nhưng sự hỗ trợ từ phía những cơ quan, những người có trách nhiệm thì lại chưa tương xứng.
Trong cái việc bảo vệ người tố cáo, cái việc khen thưởng động viên kịp thời thì đúng là trong thời gian qua nó cũng làm chưa tốt cái việc này.
Trong thời gian đến, như tôi nói, phải xây dựng cái biện pháp, cái cơ chế để làm tốt cái việc này hơn nữa.
Đến nay thì tỉnh cũng chưa có.
Khen thưởng một ai về vấn đề lĩnh vực này.
Bởi vì cũng có những người có thành tích trong đấu tranh, trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Nhưng mà nó cũng do là cũng có những cái hướng dẫn nó chưa thật sự cụ thể.
Cho nên là cái việc khen thưởng cho những người tố cáo mà trong đấu tranh phòng chống tham nhũng thì chưa thực hiện được trên cái địa bàn của huyện Chư Mờ Ga.
Vấn đề đặt ra ở đây là phải làm gì và phải làm như thế nào để khắc phục có hiệu quả những mặt hạn chế, bất cập.
Trong công tác bảo vệ.
Người phát hiện, tố giác, người đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Biện pháp đầu tiên chính là quán triệt sâu sắc để thực hiện tốt và kịp thời những chỉ đạo của Trung ương đã nêu trong chỉ thị số 27.
Các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, trước hết là người đứng đầu, phải nêu cao trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện công tác bảo vệ người tố cáo thuộc phạm vi mình phụ trách.
Cần xác định rõ việc bảo vệ người tố cáo là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Trước hết là của các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền và cơ quan chức năng ở các cấp.
Đi cùng với đó, khi nhận được thông tin tố cáo từ người dân thì cấp ủy chính quyền sở tại phải ngay lập tức chỉ đạo.
Kiến nghị các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra, làm rõ và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Đồng thời tổ chức biểu dương khen thưởng kịp thời.
Đó là cách vừa bảo vệ được người phát hiện, tố giác tham nhũng, tiêu cực.
Vừa khuyến khích người dân tích cực và kiên trì tham gia đấu tranh phòng chống.
Có hiệu quả với loại giặc nội xâm.
Rồi thì những người đã bị kẻ xấu ném rác thải đổ bẩn vào nhà và gọi điện đe dọa.
Nhưng mà họ vẫn kiên trì, họ tố cáo với lại cơ quan có thẩm quyền.
Từ đấy đã phát hiện, điều tra xử lý rất nhiều vụ tham nhũng.
Xử lý nghiêm khắc kịp thời những vi phạm, biểu dương và bảo vệ tốt những người phát hiện.
Tố cáo tham nhũng, tiêu cực chính là hai biện pháp hiệu quả để khắc phục những hạn chế, bất cập nêu trên.